Sáng nay tại Tòa án Quân sự thủ đô Hà Nội, Tòa án Quân sự Quân khu 7 mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử hai cựu tư lệnh cảnh sát biển.
Lê Văn Minh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 4 và Lê Xuân Thanh, cựu thiếu tướng, tư lệnh vùng cảnh sát biển 3.
Cùng đồng phạm trong vụ án buôn lậu, nhận hối lộ, tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và không tố giác tội phạm.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, từ tháng 12 năm 2019 đến tháng 2 năm 2021, ông Lê Văn Minh đã nhận hối lộ của Phan Thanh Hữu tổng số tiền 6,9 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát truy tố bà Phan Thị Xuân là vợ ông Lê Xuân Thanh về tội nhận hối lộ với vai trò giúp sức cho ông Lê Xuân Thanh.
Khi 11 lần nhận tổng số tiền 1,8 tỷ đồng từ Phan Thanh Hữu thông qua con trai là Phan Lê Hoàng Anh.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã thu giữ tổng số tiền hơn 34 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ án này. Trong đó, ông Lê Văn Minh và ông Lê Xuân Thanh được ghi nhận đã khắc phục xong toàn bộ thiệt hại bị cáo buộc đã gây ra.
Trong vụ án này, một số đối tượng liên quan như Phan Thanh Hữu, Đào Ngọc Viễn đã bị các cơ quan tố tụng tỉnh Đồng Nai điều tra truy tố đưa ra xét xử.
Các bị cáo Phùng Danh Thoại, Lê Văn Minh, Nguyễn Thế Anh là quân nhân phạm tội nên thuộc thẩm quyền điều tra truy tố xét xử của các cơ quan tố tụng trong quân đội.
Phiên tòa xét xử vụ án này dự kiến diễn ra trong 3 ngày từ ngày 12 cho đến ngày 14 tháng 7.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với Vì Văn Biến.
Phó Chủ tịch UBND xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên về tội tham mô tài sản.
Trước đó vào ngày 15 tháng 6 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định.
Khởi tố vụ án hình sự tham ô tài sản xảy ra tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định, Vì Văn Biến đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, lập khống chứng từ thanh toán tiền thuê máy lu, máy xúc của hạng mục làm đường giao thông nội đồng.
Thuộc dự án dồn điền đổi thửa đất sản xuất nông nghiệp xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên từ năm 2018 để chiếm đoạt số tiền hơn 123 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sau 4 ngày xét xử, vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã tuyên án vụ án xảy ra tại cầu Thạch Bích, thành phố Quảng Ngãi giữa hai nhóm của Phạm Đăng Minh Hậu và nhóm của Cao Đức Thành.
Có 97 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi truy tố về 3 tội danh giết người, cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng.
Do có mâu thuẫn từ trước, trong hai đêm là đêm ngày 20 và ngày 21, rạng sáng ngày 22 tháng 4, năm 2020, nhóm của Phạm Đặng Minh Hậu đã đánh nhau với nhóm của Cao Đức Thành.
Vụ hỗn chiến đã làm nhiều người bị thương tích nặng.
Hội đồng xét xử đã xử phạt Phạm Đặng Minh Hậu 7 năm tù, Võ Tấn Diệu 4 năm tù đều về tội giết người.
Hai đối tượng còn lại trong nhóm của Phạm Đặng Minh Hậu bị tuyên phạt mức án từ 3 đến 6 tháng tù và 18 tháng cải tạo không giam giữ đều về tội cố ý gây thương tích.
Tuyên phạt Cao Đức Thành 3 năm tù và 61 đối tượng còn lại trong nhóm Cao Đức Thành mức hình phạt từ 3 năm tù đến 9 tháng cải tạo không giam giữ đều về tội gây rối trật tự công cộng.
Trên địa bàn xã Nghĩa Thái, huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An vừa xảy ra một vụ án mạng khiến một người tử vong, ba người khác bị thương.
Công an huyện Tân Kỳ đang phối hợp với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Nghệ An khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân của vụ án mạng.
Theo thông tin ban đầu.
Vào khoảng 4 giờ sáng ngày hôm nay, đối tượng Lương Văn Thảo, trú tại xóm Văn Giang, xã Nghĩa Thái, bất ngờ cầm dao chém chú họ bị trọng thương.
Sau đó Thảo tiếp tục sang chém hai vợ chồng nhà hàng xóm.
Chưa dừng lại, đối tượng Lương Văn Thảo tiếp tục sang một nhà hàng xóm khác, dùng bơm hơi để đánh một người phụ nữ bị thương.
Vụ án mạng đã khiến một người tử vong tại chỗ, ba người bị thương nặng được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Sau khi gây án, đối tượng Lương Văn Thảo đã bị lực lượng công an và người dân khống chế bắt giữ.
Lãnh đạo xã Nghĩa Thái cho biết đối tượng Lương Văn Thảo trước đây có biểu hiện của bệnh hoang tưởng và đã được gia đình đi chữa trị.
Thưa quý vị, Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn cho biết đang tạm giữ hình sự đối tượng Trần Quốc Toản về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và vũ khí quân dụng.
Đối tượng Trần Quốc Toản bị bắt khi đang tàng trữ trong túi quần một gói ma túy heroin.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của đối tượng, lực lượng công an phát hiện trong tủ gỗ tại phòng khách có một khẩu súng, 99 viên đạn các loại.
Tại cơ quan công an, Toản khai nhận đã mua gói ma túy trên của một người đàn ông không rõ tên tuổi, địa chỉ với giá 200.000 đồng.
Mang về để sử dụng, khẩu súng và số đạn đối tượng cất giấu tại nơi ở với mục đích là dùng để săn bắn thú rừng.
Công an thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang đang tiến hành điều tra xử lý đối với 13 đối tượng có liên quan đến hành vi.
Tổ chức sử dụng và sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào đêm ngày 11 tháng 7, Công an thị xã Cai Lậy đã bắt quả tang Nguyễn Quốc Bảo và Trần Nguyễn Việt Thành.
Cùng với 11 đối tượng khác đang sử dụng trái phép chất ma túy tại nhà của Bảo.
Lực lượng công an đưa các đối tượng về trụ sở để tiến hành làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận Nguyễn Quốc Bảo rủ 12 đối tượng về nhà sử dụng ma túy và bay lắc.
Trần Nguyễn Việt Thành là đối tượng mua ma túy.
Công an thị xã Cai Lậy đang tạm giữ Nguyễn Quốc Bảo và Trần Nguyễn Việt Thành.
Đồng thời tiếp tục điều tra xác minh làm rõ hành vi vi phạm của các đối tượng để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trong ngày hôm nay 12 tháng 7, Công an tỉnh Bình Phước đang phối hợp với Công an huyện Đồng Phú.
Điều tra làm rõ vụ án mạng nghiêm trọng do mâu thuẫn trong lúc nhậu vì chiếc loa kẹo kéo khiến một người tử vong vào chiều hôm qua.
Nạn nhân được xác định là Nguyễn Thanh Sang, 50 tuổi, ngụ xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trước đó Sang cùng với Hứa Hoàng Ngọc, 48 tuổi, ngụ xã Tân Tiến, cùng một số người khác tổ chức ăn nhậu.
Tại nhà ông Hồ Hoàng Phi, 64 tuổi, ở ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú.
Trong lúc nhậu, giữa Ngọc và Sang xảy ra mâu thuẫn về chuyện chiếc loa kẹo kéo.
Trong lúc cãi nhau, Ngọc vào trong nhà lấy một cây kéo, chạy ra đâm vào người Sang khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Thấy Sang nằm bất động dưới đất, chủ nhà và những người bạn cùng ngồi nhậu nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng, Sang đã tử vong trên đường tới bệnh viện.
Với thủ đoạn tạo ra hàng loạt các khách hàng giả, thông tin giả, Nguyễn Hữu Đạt.
Chú tại huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định và đồng bọn đã lôi kéo nhiều khách hàng tham gia đầu tư trực tuyến.
Lừa đảo và chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã bóc gỡ đường dây này, bắt giữ 15 đối tượng về tội sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Nguyễn Hữu Đạt từng tham gia đầu tư sàn giao dịch nhị phân Group Broker nhưng thua lỗ.
Sau đó Đạt làm môi giới để hưởng hoa hồng nhưng thu nhập thấp nên đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của các nhà đầu tư.
Thông qua huy động vốn của khách hàng.
Đạt đã tập hợp 10 đối tượng khác và bàn bạc phân công nhiệm vụ từng người để tìm kiếm con mồi.
Các đối tượng dùng các tài khoản ảo vào các sản nhị phân, tham gia các nhóm đầu tư tài chính hoặc đánh bạc qua mạng.
Và tìm kiếm những người có khả năng tài chính thu nhập dữ liệu rồi gửi cho Nguyễn Tam Lợi. Những người có khả năng 35, 40 tuổi hoặc lớn hơn và những người già đi, những người ít hiểu biết có thể có khả năng đầu tư vào cái món của tụi em. Sau đó tụi em sẽ lưu contact cho họ và thả vào.